Va chạm với ô tô nào trong sân trường là có nhằm đảm bảo tính khách quan. Trước thông tin này, nhiều giáo viên của trường, trong đó có giáo viên chủ nhiệm của học sinh, trong cuộc gặp gỡ báo chí đã khẳng định. Trong cái báo cáo thì tôi thấy có điểm chưa đúng với sự thật, đó là ban giám hiệu và đặc biệt là đồng chí hiệu trưởng có nói là đồng chí Nhung, tức là tôi, giáo viên chủ nhiệm, tư vấn cho cấp ủy về việc lấy phiếu khảo sát học sinh, thì việc đó hoàn toàn không đúng sự thật. Sáng ngày 21 tháng 2, Hội đồng Kỷ luật Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy đã họp và công bố kết luận cách chức bà Tạ Thị Bích Ngọc, hiệu trưởng, và bà Nguyễn Thị Hương, hiệu phó trường tiểu.
Học Nam Trung Yên, Cầu Giấy, Hà Nội. Hiện vụ việc tiếp tục được Công an Hà Nội điều tra để xem xét xử lý hình sự.
Thưa tiến sĩ, với những gì mà báo chí đã đăng tải về vụ việc nói trên trong suốt những ngày vừa qua.
Thì tiến sĩ có suy nghĩ như thế nào ạ?
Trước hết đây là một cái yêu cầu rất cao đối với xã hội về đạo đức nhà giáo, về nhà trường của chúng ta hiện nay.
Chúng tôi cũng thấy là bên cạnh cái việc thành phố cũng như ngành giáo dục, sở giáo dục đã có những chỉ đạo hết sức quyết liệt.
Thì ngược lại là các nhà trường làm chậm chạp quá, không đáp ứng được cái yêu cầu của nhân dân về cái việc giải quyết cái ứng xử đó.
Thưa giáo sư, rõ ràng là câu chuyện mà chúng ta phải bàn tới ở đây không phải là việc liệu chiếc taxi có chở giáo viên hay không.
Hay là có đâm phải học sinh hay không, mà vấn đề chính ở đây đó là cách ứng xử của giáo viên trong chính môi trường sư phạm.
Có đúng như vậy không ạ?
Chúng ta nói là cách ứng xử thì cũng chưa đủ.
Mà ở đây là vấn đề từ cái ứng xử ý, để người ta hiểu được cái phẩm giá, cái nhân cách của nhà giáo của chúng ta như thế nào.
Và trách nhiệm của mỗi nhà trường với lại cái sự an toàn của học sinh ra làm sao, chúng ta phải làm rõ cái ý này.
Vâng, thưa tiến sĩ, ngay sau khi sự việc nói trên xảy ra,
Thì chính hiệu trưởng của trường tiểu học này lại tự ý lấy phiếu khảo sát của học sinh.
Để chứng minh rằng bản thân mình vô can.
Và điều này thì cũng đã làm cho dư luận vô cùng bức xúc.
Và đồng thời cho rằng chính người làm quản lý giáo dục mà lại dạy cho học sinh cách hành xử sai trái.
Chúng ta không thể dạy trẻ em nói dối, chúng ta không thể dạy trẻ em không trung thực.
Và cái gương mẫu của nhà giáo và nhất là những người làm quản lý.
Thì tất cả những yêu cầu của người ta như thế đưa ra là rất đúng.
Bởi vì trong giáo dục.
Thì cái phẩm giá, cái nhân cách của người dạy chính là công cụ để giáo dục học sinh.
Chứ không phải chỉ có sách giáo khoa, chỉ có những cái điều đạo lý.
Nhưng mặt thứ hai là đối với người hiệu trưởng.
Thì cái sản phẩm của giáo dục lại là gì?
Là nhân cách của học trò, nhưng đồng thời cũng là nhân cách của thầy cô giáo.
Thì cái cách ứng xử của chúng ta vừa qua là chưa đáp ứng được cái yêu cầu đó.
Nhưng chúng ta cũng phải có.
Cái điều chia sẻ thông cảm, tức là khi xảy ra chuyện.
Thì chắc là cũng không ai muốn cái điều này xảy ra.
Nhưng mà do sợ trách nhiệm, do sợ áp lực, sợ mang tiếng.
Bệnh thành tích của chúng ta nữa, tất cả những cái chuyện đó.
Nó sẽ níu kéo và làm cho các nhà giáo ở đây xử lý không đúng đắn.
Vâng thưa tiến sĩ, với vị trí là chủ tịch của Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội.
Thì trước một sự việc như vậy tương tự có thể xảy ra.
Thì tiến sĩ có thể cho biết.
Là một cái phương án nào giải quyết cách hợp lý hơn.
Dành cho hiệu trưởng cũng như là giáo viên của trường tiểu học đó được không ạ?
Theo tôi thì khi xảy ra một cái sự việc ở mỗi trường học.
Thì trước hết là người quản lý phải tự chịu trách nhiệm về cái việc làm của mình.
Để từ đó nhìn nhận đúng sai.
Không ai tước đi cái quyền thanh minh.
Nhưng mà chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật.
Thí dụ trong trường hợp này quan điểm của tôi là.
Người hiệu trưởng phải tự chịu trách nhiệm.
Nguyên cái chuyện không phải là.
Hiện nay các luật sư nói là.
Taxi đâm thì taxi phải là người lái phải chịu trách nhiệm.
Đúng về mặt luật pháp.
Nếu gây thương tích thì cái người lái xe.
Chứ không phải bà hiệu trưởng ngồi trên đó.
Nhưng mà xử lý nó.
Ở trong cái nhà trường của mình.
Thì hoàn toàn.
Cô hiệu trưởng phải chịu trách nhiệm.
Và phải nhìn thẳng đến sự thật.
Phải nhìn thấy rõ trách nhiệm của mình.
Đã không mang lại an toàn cho trẻ.
Có phải không ạ?
Tổn thất đối với đứa trẻ.
Khi mới còn lớp 2.
Nếu mà không chữa tốt.
Nó di chứng.
Cứ vào.
Các cháu không đi lại bình thường.
Thì đây là nỗi ân hận.
Trong cả cuộc đời của chúng ta.
Các nhà giáo chúng tôi đều có một cái.
Có phương châm.
Không có thắng thua ở đây.
Cô giáo vẫn muốn.
Làm cái việc cho nó nhỏ đi.
Nặng về tư tưởng thắng thua.
Nhưng mà cái chúng ta cần.
Nhà giáo phải.
Bớt đi những cái ân hận.
Mà thêm được nhiều cái niềm tự hào.
Thì mới là.
Sứ mệnh của nhà giáo.
Cách tốt nhất là.
Chúng ta nên đối mặt với sự thật.
Có khuyết điểm đến đâu.
Có trách nhiệm mình đến đâu.
Cứ thẳng thắn.
Rút kinh nghiệm.
Còn cái phán xử.
Của các cơ quan.
Cũng như các cơ quan quản lý.
Là chúng ta phải chịu trách nhiệm về những cái.
Sai sót của mình.
Chứ không đổ lỗi cho ai được cả.
Những cái hành động quyết liệt.
Của những cấp lãnh đạo.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Anh chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong việc quyết liệt cái chỉ.
Cái làm rõ xử lý này.
Đã mang lại niềm tin.
Là công lý.
Nhưng vẫn sẽ luôn luôn được thực thi.
Lẽ ra sự việc này.
Không đến mức độ.
Như hiện nay.
Kết thúc như hiện nay.
Chính hai đồng chí đó.
Đã để sự việc.
Đẩy đi quá xa.
Đến thời điểm này.
Nhận cái kết quả như vậy.
Thì thực sự cũng.
Rất là đau lòng.
Mong rằng là.
Sau cái sự việc này.
Các nhà giáo.
Sẽ cố gắng nhìn lại.
Cái vụ việc này.
Cải thiện lại.
Những cái hành xử.
Chưa đúng đắn.
Với hình thức.
Cả hiệu trưởng, hiệu phó.
Đấy là cái mà.
Chúng tôi thấy là.
Các đồng chí thấy.
Rất là nghiêm minh như vậy.
Thế và đồng thời.
Đề nghị.
Kỷ luật về mặt Đảng.
Về cái việc.
Về pháp luật.
Các cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Sai phạm đến đâu sẽ xử lý đó. Thể hiện tính rất là nghiêm minh, lãnh đạo thành phố là rất quyết liệt.
Chứ không dung túng, không bao che.
Rất là khách quan, trên tinh thần là đúng.
Người đúng không?
Thưa tiến sĩ.
rất là hư
Cũng có ý kiến cho.
Rằng đó là sự việc.
Cũng đã phản.
Ánh một.
Nào đó.
trên bình thường
là đúng lời
thưa tiến sĩ
Dối vẫn còn tồn tại.
Trong ngành giáo dục hiện nay.
Tiến sĩ nghĩ sao?
Về điều này?
Nếu chúng ta nói.
Đến giáo dục.
Mà gian dối.
Là không được.
Đấy là cái.
Phản giáo dục.
Chúng ta không.
Không chấp nhận.
Nhưng ở đây.
Tôi cũng nhìn sự việc.
Trên một góc khác.
Cái bệnh thành tích.
Trong ngành giáo dục.
Khi mất an toàn.
Làm thức đến trẻ.
Chắc chắn là.
Sẽ giảm đến thành tích.
Và với cái phản ứng như thế.
Thầy cô giáo ở đây.
Các đồng chí.
Cán bộ quản lý ở đây.
Đã có một cách hành xử.
Nó không đứng.
Và chúng ta rút kinh nghiệm.
Là cái cách.
Cách ứng xử.
Như chúng ta đã.
Ta bàn câu chuyện.
Ngay từ đầu.
Chứ thực ra.
Tôi quan niệm cũng.
Không đến mức để chúng ta.
Là ngành giáo dục.
Là ngành gian dối.
Có phải không ạ?
Mà ở đây là.
Cái bệnh thành tích.
Trong ngành giáo dục.
Vẫn còn đè nặng.
Và chúng ta phải.
Và giáo dục.
Là phải trung thực.
Là phải dũng cảm.
Là phải thẳng thắn.
Những cái sự việc.
Là tấm gương sáng.
Cho học sinh noi theo.
Vâng, thưa tiến sĩ.
Có thể nói là.
Môi trường sư phạm vốn dĩ.
Phải là một môi trường.
Rất là an toàn.
Để cho học sinh.
Có thể được học hỏi.
Cả về văn hóa.
Qua sự việc kể trên.
Thì dường như chúng ta.
Lại thấy điều này.
Không còn đúng nữa.
Cái nhận xét đó.
Của các bạn.
Rất là đúng.
Đối với nhà trường.
Là không những.
Chỉ dạy cho học sinh.
Để phát triển nhân cách.
Pháp luật phẩm giá.
Của mỗi em học sinh.
Mà ở đây.
Và mang lại.
Trí thức cho các em.
Cái người ta yêu cầu đến.
Phải là an toàn.
An toàn cho trẻ.
Nhưng ở đây.
Tôi cũng phải nói.
Có hai cái điều.
Chúng ta phân biệt.
Cái thứ nhất.
Các thầy cô giáo.
Phải gương mẫu.
Các thầy cô giáo.
Phải đặt cái trách nhiệm.
Tôn trọng cái an toàn.
Cho học sinh lên trên hết.
Các cháu đang chơi mà.
Tự ý đi xe ô tô vào.
Là chính chúng ta.
Đã phá vỡ.
Cái nguyên tắc.
Của nhà trường.
Khi học sinh đang chơi.
Có một cái xe ô tô.
Xe máy nào.
Đi đến trường.
Đã phải xuống xe.
Đi đến trường.
Nó phải dắt xe rồi.
Chúng ta thấy là.
Chính nhà trường.
Cô hiệu trưởng.
Đã vi phạm.
Cái nội quy.
Mà mình đã đặt ra.
Thưa tiến sĩ.
Hiện nay thì.
Ngành giáo dục.
Là ngành rất được kỳ vọng.
Trong việc sẽ tạo ra.
Một thế hệ học sinh.
Phù hợp hơn.
Với xã hội hiện đại.
Thế nhưng bên cạnh đó.
Thì cũng còn.
Từ chính những người.
Công việc chèo lái.
Cho đến tiểu học.
Và điều này.
Làm cho các bậc phụ huynh.
Rất là lo ngại.
Về tương lai.
Của chính con em.
Tiến sĩ có thể chia sẻ.
Những suy nghĩ của mình.
Về vấn đề này.
Được không ạ?
Chúng ta phải nhận thức.
Là hơn bao giờ hết.
Trong công cuộc đổi.
Mới giáo dục này.
Cái vai trò.
Của thầy cô giáo.
Các nhà quản lý.
Trong nhà trường.
Là rất lớn.
Và như thế.
Họ phải có trách nhiệm cao.
Các cái công việc của mình.
Và trong đó.
Có những cái việc ra quyết định.
Những cái việc xử lý.
Những cái công việc xảy ra.
Trong khoa học quản lý.
Người ta có yêu cầu.
Những cái nhà hiệu trưởng.
Phải quản lý được.
Những cái biến động.
Trong nhà trường của mình.
Và những cái sự thay đổi.
Trong mỗi nhà trường.
Những cái rủi ro.
Những cái biến động.
Cho mỗi nhà trường.
Ở trường Trung Nguyên này là.
Cô giáo chưa.
Có đủ kỹ năng.
Chưa có đủ bản lĩnh.
Không nhận thức được.
Cái vị trí.
Vai trò của mình.
Đã nghe câu chuyện.
Nó đơn giản.
Nếu chúng ta thẳng thắn nhìn ra như vậy.
Rút kinh nghiệm.
Có phải không? Vâng.
Để đến lúc báo chí vào cuộc.
Chúng ta còn loanh quanh.
Thế như vậy là.
Nó thể hiện cái phẩm chất.
Của nhà giáo.
Cũng như cái kỹ năng.
Lãnh đạo của nhà giáo ở đây.
Cần phải được bồi dưỡng.
Cần phải được.
Kỹ hơn nữa.
Thì mới được.
Còn cái thứ hai.
Chúng tôi cho rằng.
Chúng ta tham gia.
Đổi mới giáo dục này.
Không phải chỉ có ngành giáo dục.
Mà phải toàn xã hội.
Mà trong đó.
Có cha mẹ học sinh.
Có xã hội.
Có cái lên tiếng.
Có cái giám sát.
Để từ đó.
Các thầy cô giáo.
Các nhà quản lý.
Ở mỗi nhà trường.
Mình phải có trách nhiệm cao hơn nữa.
Trong cái việc.
Dạy dỗ học sinh.
Chứ không phải.
Là cơm chúa múa thứ ngày.
Dạy hết quyển sách giáo khoa.
Là xong chuyện.
Thế thì tôi cho.
Ở đây chúng ta.
Một số cái.
Nhìn nhận như vậy.
Những hạt sạn đó.
Chúng ta phải được Nhật.
Phải được giải quyết.
Phải được rút kinh nghiệm.
Để nó không bao giờ xảy ra.
Ở tất cả các trường học khác.
Mới là quan trọng.
Một lần nữa.
Xin được cảm ơn tiến sĩ.
Đã dành thời gian.
cho chương trình tâm điểm
Ngày hôm nay.
Như người mẹ hiền thứ hai.
Của trẻ ở trường.
Nhất là đối với các em.
Ở độ tuổi tiểu học.
Những ứng xử của thầy cô.
Sẽ là tấm gương.
Để các em noi theo.
Phản chiếu nhiều hành vi của mình.
Trong suốt quá trình trưởng thành.
Bất cứ hành vi nào.
Gây tổn hại đến trẻ.
Cũng đều cần.
Bị xử lý nghiêm minh.
Và đến đây.
Thì thời lượng.
Của chương trình Tâm Điểm.
Cũng đã hết.
Và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn.